Sau một khóa học team building, thành viên thường rút ra những bài học vô cùng ý nghĩa như.
Dựa trên sức mạnh tập thể để sáng tạo và đưa ra các giải pháp nhằm giải quyết vấn đề.
Xây dựng được tinh thần đoàn kết, niềm tin lẫn nhau, tính cạnh tranh lành mạnh giữa các đội với nhau.
Nhận ra được bức tranh toàn diện và cùng hướng đến thành công chung của tập thể.